Chiều ngày 24 tháng 5, sau khi các đại biểu thảo luận tại hội trường về những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật cạnh tranh sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã giải trình làm rõ vấn đề đại biểu nêu chung quanh dự án luật này.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Đã có nhiều ý kiến của các đại biểu chung quanh những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật cạnh tranh sửa đổi trong phiên thảo luận tại hội trường.
Đại biểu Phạm Quang Thanh, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đặt câu hỏi, dự án luật có nên điều chỉnh các hành vi cạnh tranh không lành mạnh hay không?
Dự án luật có nên điều chỉnh cả các hành vi cạnh tranh không lành mạnh hay không? Về vấn đề đại biểu Phạm Quang Thanh nêu, ông Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng Bộ Công Thương cho biết. Tôi cho rằng ngoài một số lĩnh vực cụ thể như sở hữu. Chúng tôi cũng xin khẳng định là điều này rất cần thiết vì nó không còn hạn chế chỉ là các doanh nghiệp Việt Nam và các doanh nghiệp khu vực tư nhân, mà các doanh nghiệp và tổ chức của nước ngoài cũng như là cá nhân và tổ chức đều có các cái nội dung là phải chịu sự điều chỉnh của các điều luật của cái luật này. Và đây chính là cái điểm mới, cái tiến bộ mà phù hợp với thông lệ quốc tế và đồng thời cũng là.
Bày tỏ sự quan ngại đối với việc thành lập Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia với các thành viên nảy sinh nhiều vấn đề, đại biểu Nguyễn Bá Sơn cho rằng.
Việc thành lập Ủy ban Cạnh tranh quốc gia với bộ máy như ở trong dự thảo tôi cho rằng khá đồ sộ, cồng kềnh.
Và sẽ làm phình to cái bụng.
Máy quản lý nhà nước của chúng ta, của Bộ Công Thương.
Và có gì đó không yên tâm khi tôi nghĩ rằng là nó đang đi ngược lại cái chủ trương của Đảng và Nhà nước ta trong giai đoạn hiện nay.
Với cái việc định danh rất là rõ ràng, cụ thể bằng cả một chương ở trong của cái luật, dự luật lần này.
Thì Ủy ban Cạnh tranh quốc gia cho dù vẫn còn trực thuộc của Bộ Công Thương nhưng là một cơ quan bán tư pháp.
Và với những cái vị trí chức danh của chủ tịch và các thành viên của Ủy ban quốc gia.
Là do Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thì bổ nhiệm sẽ đảm bảo cho Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia có điều kiện và có năng lực để tổ chức thực thi pháp luật về cạnh tranh.
Trong dự thảo, luật giao quá nhiều quyền cho Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia sẽ tạo ra cơ chế xin cho, dẫn đến nảy sinh tiêu cực.
Vì vậy, ban soạn thảo cần xem xét thận trọng, đại biểu Nguyễn Bá Sơn đề nghị.